Cách Hà Nội chỉ khoảng 60 km, có một làng nghề đã tồn tại cả nghìn năm.
Và sản phẩm của làng nghề này đã có mặt trong rất nhiều sự kiện lớn của đất nước.
Không biết là anh Tiến Tú có biết tới làng nghề này không ạ?
Vâng, theo tôi được biết thì tại Hà Nam có một làng nghề làm trống rất nổi tiếng là Đội Tam.
Và đây là nơi đã sản sinh ra rất nhiều những nghệ nhân xuất sắc.
Và trong đó thì có một ở đây họ đã làm ra một chiếc trống lớn nhất Việt Nam, đó là trống sấm.
Vâng, anh nói đúng rồi đấy ạ.
Và không chỉ có làng Đội Tam đâu mà Hà Nam cũng có rất nhiều những làng nghề truyền thống cổ truyền khác.
Cũng rất là lâu đời.
Thưa quý vị, ngay sau đây thì mời quý vị cùng đến với những làng nghề truyền thống tại tỉnh Hà Nam.
Hiện tại thì Hà Nam có 164 làng nghề truyền thống và để giữ lửa nghề được cháy mãi.
Có đóng góp không nhỏ của những nghệ nhân, những người thợ giỏi.
Cùng với tay nghề điêu luyện, họ còn nắm trong tay những giá trị văn hóa của nghề.
Sau những năm tháng làm nghề và dạy nghề cho lớp trẻ.
hơn ba mươi năm làm nghề khóa
Năm làm nghề gốm, bà Thỏa hiểu rằng giá trị kết tinh trong mỗi sản phẩm gốm Quyết Thành.
Là những tinh hoa ông cha để lại, cộng với sức sáng tạo không ngừng nghỉ của những người làm nghề hiện tại.
Với bà, để nghề nuôi sống mình thì phải dồn tâm huyết, công sức và trí tuệ với nghề.
Nghĩa là người làm nghề phải không ngừng học hỏi, trau dồi tinh hoa, nâng cao chất lượng.
Và phải luôn đổi mới mẫu mã sản phẩm cho phù hợp với yêu cầu của thị trường.
Mỗi một cái sản phẩm này mình mà lúc bắt đầu mình được làm ra thì mình rất chi là phấn khởi.
Mình phải hết sức mình để làm cho làng nghề không những riêng cho gia đình nhà mình.
Mà còn cho tất cả các làng nghề này một ngày một vui hơn, một ngày một đẹp hơn lên.
Mỗi năm, 164 làng nghề trên địa bàn tỉnh Hà Nam đóng góp hàng nghìn tỷ đồng.
Vào giá trị sản xuất công nghiệp của tỉnh, giải quyết việc làm cho trên 100.000 lao động tại các địa phương.
Hà Nam tự hào khi các sản phẩm làng nghề đã xuất khẩu được sang thị trường châu Âu.
Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ và các nước Trung Mỹ.
Thì các nghệ nhân thợ giỏi sau khi được lựa chọn đều phát huy vai trò là tiếp thu các giá trị văn hóa.
Truyền thống của các làng nghề và tiếp tục lao động sáng tạo và tích cực trong việc truyền lại nghề.
Cho các thế hệ con cháu ở địa phương và qua đó đã góp phần khôi phục, giữ gìn và phát huy.
Các làng nghề truyền thống của tỉnh Hà Nam.
Năm 2019, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã quyết định công nhận được 32 thợ giỏi và một nghệ nhân.
Nâng tổng số thợ giỏi tỉnh Hà Nam lên 205 người, nghệ nhân là 21 người.
Đây là những nghệ nhân, thợ giỏi đang cống hiến tài năng, trí tuệ, sức lực cho việc khôi phục.
Gìn giữ, phát triển ngành nghề, làng nghề và dạy nghề cho lớp trẻ.
Giúp giữ lửa cho làng nghề trên địa bàn tỉnh Hà Nam.